Mới đây, gần 15 hecta rừng keo của một hộ dân ở huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên lại bỗng dưng bị bốc cháy.
Và trong khi đó thì 4 hecta cao su gần đó cũng bị chặt sát gốc, thiệt hại lên tới nhiều tỷ đồng.
Sự việc trên nghi là do kẻ gian phá hoại kinh tế, lực lượng chức năng đang khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ vấn đề này.
Gia đình ông Cao Nguyên Lâm sở hữu 15 hectare cây keo 5 năm tuổi tại thôn Quen, xã Ea Ba, huyện Sông Hinh.
Lúc 11 giờ trưa ngày 13 tháng 8, gia đình ông phát hiện một góc vườn keo bỗng dưng cháy lớn.
Lửa được dập tắt ngay sau đó nhờ chính quyền địa phương và bà con nhân dân.
Tuy nhiên khi kiểm tra lại rừng keo, ông Lâm phát hiện có tới 6 điểm cháy nằm cách xa nhau. Tới 6-7 chỗ người ta đốt. Kêu là đúng năm khai thác rồi. Nhưng mà chờ mưa xuống thì mình mới lột vỏ được.
Bây giờ nó khô lột không được mà trong thời điểm nó đốt cháy là chú nghĩ không thể bán được. Lột cũng không chạy, bán không được, thiệt hại là nằm khoảng cỡ 800-900 triệu đó. Càng hoang mang hơn, chiều cùng ngày, ông Lâm lại phát hiện khoảng 3.000 cây cao su 2 năm tuổi trên diện tích gần 4 hecta gần đó cũng bị chặt sát gốc.
Theo ông Lâm, để chặt phá được diện tích cao su lớn như vậy chỉ trong một đêm, kẻ gian phải có ít nhất từ 4 đến 6 người.
Thành chú đi vô thẳng trong viện nghiên cứu cây cao su miền Nam, chú lấy giống mới, giờ đầu tư rất mạnh, đầu tư năng lắm.
Thành cây vườn mới có.
2 năm tuổi nhưng mà cây rất to, rất lớn. Đó, thì đầu tư công sức chú bỏ nhiều lắm, không tính hết được.
Đối tượng là mang tính chất cố ý phá hoại tài sản của dân.
Đề nghị cơ quan chức năng sớm vào cuộc điều tra làm rõ, đem lại cái niềm tin cho gia đình và nhân dân.
Tránh gây sự hoang mang để mà đảm bảo cái vấn đề sản xuất nông nghiệp.
Đáng lo ngại là từ tháng 5 năm 2018 đến nay, tại huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, giáp ranh với tỉnh Đắk Lắk, đã xảy ra 3 vụ phá hoại cây cao su và mía.
Các vụ việc đều được cơ quan công an vào cuộc điều tra, nhưng đến nay vẫn chưa có kết quả, khiến người dân hoang mang bất an trong sản xuất nông nghiệp.